Tuy nhiên, không khí lạnh yếu đi nên nhiệt độ trong đêm qua ở hầu khắp các tỉnh Bắc Bộ đều đã tăng nhẹ.
Ở vùng núi, nhiệt độ giao động từ 16 cho đến 18 độ. Khu vực đồng bằng và ven biển, nhiệt độ giao động ở mức là từ 18 cho đến 20 độ và trời bớt rét hơn.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu, vùng áp thấp phía Tây sẽ phát triển và mở rộng dần về phía đông.
Thay thế dần khối không khí lạnh. Vì thế tình trạng mưa ẩm cho các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ chỉ duy trì trong buổi sáng ngày hôm nay.
Đến trưa và chiều Bắc Bộ giảm mưa, trời chuyển khô ráo hơn và nhiệt độ sẽ tăng nhẹ.
Cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ sẽ phổ biến trong khoảng từ 22 cho đến 24 độ.
Trong khi đó ở phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ ở mức là từ 25 cho đến 28 độ, có nơi nhiệt độ cao hơn ở mức 29 ba mươi một độ.
Trong buổi sáng nay, khu vực các tỉnh phía Bắc của miền Trung là Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh mưa sẽ giảm dần.
Tuy nhiên tình trạng mây nhiều và sương mù thì vẫn.
Về trưa và chiều, gió đông nam yếu đi, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh sẽ giảm mưa, trời tạnh giáo.
Nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở đây giao động ở mức 25 hai mươi bảy độ.
Khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, trưa chiều trời nắng nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở đây sẽ giao động trong khoảng từ 27 cho đến 30 độ.
Phần từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết vẫn khá ổn định, trời không mưa, có nắng cả ngày, nên nhiệt độ vẫn giao động ở mức cao là từ 32 cho đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ lúc này trời đã chuyển nắng.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ trưa chiều tiếp tục giao động trong khoảng từ 33 cho đến 34 độ.
Ở Nam Bộ, nắng nóng gai gắt vẫn xuất hiện trên diện rộng ở các tỉnh miền Đông với mức nhiệt cao 35 ba mươi bảy độ.
Còn ở miền Tây, nhiệt độ giao động trong khoảng là từ 33 cho đến 36 độ.
Trên biển, không khí lạnh suy yếu.
Trong ngày hôm nay, khu vực phía bắc của Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng Nam đến Đông Nam cấp 3, cấp 4.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông bắc đến đông với cường độ cấp 4.
Các vùng biển này không nơi nào có mưa nên tầm nhìn xa ở mức trên 10 km.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.